Tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Y tế và Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá và tuần lễ quốc gia không thuốc lá năm 2018 với sự tham gia của 1.000 bạn trẻ trên địa bàn thành phố.
Với chủ đề thuốc lá và bệnh tim mạch, Tổ chức Y tế Thế giới muốn nâng cao nhận thức của cộng đồng về mối liên quan giữa việc sử dụng thuốc lá và bệnh tim mạch là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Mỗi năm trên thế giới có hơn 7 triệu người tử vong về các bệnh liên quan đến thuốc lá, trong đó có cả những trường hợp do hút thuốc lá thụ động. Việt Nam nằm trong 15 nước có số người hút thuốc lá nhiều nhất thế giới. Hàng năm có hơn 40.000 người chết do các bệnh liên quan đến thuốc lá.
Thuốc lá là nguyên nhân thứ hai gây ra các bệnh tim mạch. Cũng tại buổi lễ, các bạn trẻ đã tham gia chương trình đồng diễn và tạo hình với chủ đề phòng chống thuốc lá, diễu hành cùng với đoàn xe trên các tuyến đường chính của thành phố nhằm tuyên truyền vì môi trường không.